Thực hiện chỉ thị của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển về mở đợt cao điểm đấu tranh chống buôn lậu và gian lận thương mại trên biển trước, trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2000.
Các cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt giữ nhiều vụ buôn lậu xăng dầu với số lượng lớn trên biển trong thời gian qua.
Vào lúc 7 giờ ngày 26 tháng 12 năm 2016, tại vùng biển cách đông nam Côn Đảo 120 hải lý.
Tổ công tác vùng cảnh sát biển 4 phát hiện kiểm tra tàu BT 99848 TS do ông Võ Vân Em, sinh năm 1968, địa chỉ ấp 3 Bình Thắng, Bình Đại, Bến Tre làm thuyền trưởng.
Trên tàu chở khoảng 100.000 lít dầu đeo.
Qua kiểm tra, thuyền trưởng không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp số dầu trên.
Tổ công tác đã tiến hành bắt giữ, lập biên bản vi phạm hành chính và dẫn giải tàu về cảng Hải đội 401, Phú Quốc, Kiên Giang để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.